Quốc lộ 1 đoạn qua huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã xảy ra ùn ứ cục bộ khoảng 2 km vào sáng ngày 7 tháng 11.
Sau khi tại đây xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa hai xe khách khiến cho một tài xế bị thương nặng.
Thông tin ban đầu khoảng 4 giờ sáng cùng ngày, xe khách dường nằm biển số 60F 0229 đang lưu thông theo hướng Long Khánh Biên Hòa.
Khi đến đoạn đường trên thì bất ngờ bị xe khách biển số 86 B 932 lao đến tông mạnh vào phía đuôi xe.
Cú va chạm mạnh khiến tài xế xe 86B 0932 bị thương nặng, được người dân đưa đi cấp cứu.
Hàng chục hành khách đi trên xe một phen hoảng loạn.
Tại hiện trường, đầu xe 86B 00932 hư hỏng nặng, xe khách biển số 60F 00229 hư hỏng phía sau đuôi.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã có mặt kịp thời bảo vệ hiện trường, điều tiết giao thông và điều tra nguyên nhân vụ va chạm.